Những năm qua, chương trình hỗ trợ kinh phí xây nhà cho công nhân viên chức lao động trên địa bàn tỉnh Hà Nam.
Ngày càng lan tỏa sâu rộng, giúp nhiều công nhân viên chức lao động nghèo có cơ hội ổn định chỗ ở.
An tâm lao động sản xuất để có cuộc sống tốt đẹp hơn.
Với đồng lương công nhân ít ỏi, vợ chồng đoàn viên Phạm Văn Đoàn, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Đa San.
Phải nuôi mẹ già và hai con nhỏ cùng người chị bệnh tâm thần ở trong căn nhà cấp 4 rột nát.
Cuộc sống của gia đình gặp rất nhiều khó khăn.
Nhờ chương trình Mái ấm công đoàn nên gia đình anh đã có chỗ ở ổn định.
Rồi là em khó khăn và em bị dột nát hỏng hết.
Thì thôi bên em nhờ bên tỉnh khu công nghiệp, bên công đoàn tỉnh hoàn khảo em ở một cái nhà mái ấm.
Nó tốt, vợ chồng em ở với hai đứa con ở.
Cảm xúc của em là bây giờ em vui, giờ em phấn khởi, em đủ cái nhà mới.
Từ đầu năm 2020 đến nay, Liên đoàn Lao động tỉnh Hà Nam.
Đã hoàn thành và bàn giao 10 nhà mái ấm công đoàn với tổng kinh phí hơn 400 triệu đồng.
Cho các đoàn viên có hoàn cảnh khó khăn về nhà ở.
Chúng tôi cũng xác định đây là cái việc làm thường xuyên và cái kế hoạch của năm 2000.
Thì chúng tôi cũng sẽ dự định tiếp tục thực hiện cái kế hoạch của Tổng Liên đoàn và của Tỉnh ủy.
Tối thiểu là từ 10 căn nhà nữa tiếp tục cho người lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Chương trình xây nhà mái ấm công đoàn là hoạt động mang ý nghĩa nhân văn.
Sắc, giúp đoàn viên, công nhân lao động nghèo an cư lạc nghiệp, yên tâm lao động sản xuất, vươn lên trong cuộc sống.